Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương, gọi tắt là CPTPP.
Đã chính thức được 11 nước tham gia ký kết tại thành phố Santiago, thủ đô Chile.
Phái đoàn Việt Nam do Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh dẫn đầu.
Đây là một trong những hiệp định thương mại quan trọng bậc nhất nhằm gỡ bỏ các rào cản thương mại.
Giữa 11 nền kinh tế tại khu vực châu Á Thái Bình Dương gồm Australia, Brunei, Canada, Chile.
Nhật Bản, Malaysia, Mexico, New Zealand, Peru, Singapore và Việt Nam.
Về cơ bản, CPTPP vẫn giữ nguyên nội dung so với phiên bản gốc với 8.000 trang.
Và chỉ tạm hoãn thực thi 22 điều khoản chủ yếu liên quan tới sở hữu trí tuệ.
Nhằm đảm bảo sự cân bằng giữa 11 nước thành viên.
Chúng tôi cũng đồng ý với quan điểm của Chile rằng CPTPP phát đi một thông điệp mạnh mẽ.
Ủng hộ thương mại tự do và vì lợi ích của người dân tất cả các nước thành viên.
Đồng thời phản đối chủ nghĩa bảo hộ mậu dịch.
Về phía Việt Nam, tôi khẳng định chúng tôi sẽ nỗ lực hết sức để thông qua CPTPP sớm nhất có thể.
CPTPP sẽ tạo ra một trong những khối tự do thương mại lớn nhất thế giới.
Trải dài cả ba châu lục Á, Mỹ và Đại Dương, với một thị trường lên tới 463 triệu dân.
Và GDP vào khoảng 10.000 tỷ đô la Mỹ, tương đương 13,5% GDP toàn cầu.
Việc CPTPP chính thức được ký kết.
Sẽ tạo thuận lợi cho việc thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, tạo thêm nhiều việc làm.
Giảm đói nghèo và nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân các quốc gia thành viên.
CPTPP với cam kết mở cửa thị trường là thông điệp mạnh mẽ chống lại xu hướng bảo hộ hiện nay trên thế giới.
Cũng như hứa hẹn sẽ đem lại nhiều lợi ích kinh tế cho 11 quốc gia.
CPTPP là một tín hiệu mạnh mẽ chống lại chủ nghĩa bảo hộ.
Hướng tới một thế giới mở cửa thương mại.
Và không còn các biện pháp trừng phạt đơn phương hay nguy cơ chiến.
Sự ra đời của một hiệp định tự do thương mại mang tính bao trùm như CPTPP.
Chứng tỏ khu vực châu Á Thái Bình Dương vẫn đang đi đầu trong liên kết và hội nhập kinh tế.